Nhân kỷ niệm 95 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam, Hội Nhà báo tỉnh Phú Yên phối hợp với huyện miền núi Sơn Hòa.
Tổ chức dâng hương Chủ tịch Hồ Chí Minh tại nhà thờ Bác ở xã Sơn Định, vùng căn cứ cách mạng của tỉnh Phú Yên trong những năm kháng chiến.
Tham gia có lãnh đạo hội, chi hội nhà báo, các cơ quan báo chí địa phương, văn phòng và phóng viên thường trú các cơ quan báo chí trung ương đóng trên địa bàn tỉnh Phú Yên.
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh, các nhà báo, phóng viên, biên tập viên cùng ôn lại truyền thống vẻ vang của báo chí cách mạng Việt Nam.
Hứa tiếp tục phát huy vai trò của báo chí và người làm báo trong công tác thông tin tuyên truyền chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Tích cực đấu tranh phản biện xã hội, đặc biệt là trên mặt trận phòng chống tham nhũng, biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Phát hiện và kịp thời nêu gương người tốt việc tốt, điển hình tiên tiến trong phát triển kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng.
Nhân dịp này, Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên cũng đã ban hành kế hoạch tổ chức kỷ niệm 95 năm Ngày báo chí Cách mạng Việt Nam và trao giải thưởng báo chí tỉnh năm 2000.